Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 24 tháng 12, một vụ cháy đã xảy ra tại phân xưởng sản xuất bánh kẹo.
Thuộc công ty cổ phần bánh kẹo Tràng An 3 Việt Nam tại khu A, khu công nghiệp Bỉm Sơn.
Ở phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 3 điều động 3 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ.
Chiến sĩ khẩn trương tiếp cận hiện trường, nỗ lực chữa cháy.
Bên trong nhà xưởng rộng khoảng 4 m hai có nhiều nguyên, nhiên liệu dễ bắt cháy.
Cấu kiện công trình sụp đổ cộng với gió lớn gây khó khăn cho công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy và hàng chục xe chữa cháy tiếp nước được huy động cùng lực lượng quân đội.
Phòng cháy chữa cháy tại cơ sở, hỗ trợ di chuyển tài sản, triển khai đồng bộ các biện pháp chữa cháy.
Đến 8 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế dập tắt.
Cơ quan chức năng đang đánh giá thiệt hại, điều tra nguyên nhân gây ra vụ cháy.